Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về việc cứu nạn các thủy điện trên địa bàn huyện Phong Điền của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đến chiều ngày hôm qua, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận được khu vực trạm kiểm lâm thuộc tiểu khu 67.
Nơi đoàn công tác gồm 13 cán bộ chiến sĩ mất tích khi đi làm nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân ở thủy điện Rào Trăng Ba.
Hiện trường khu vực bị nạn tại trạm kiểm soát rừng tiểu khu 67 thuộc địa phận xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Bị sạt lở nghiêm trọng, một khối lượng đất đá rất lớn từ trên núi cao đổ tràn xuống san lấp đường.
Và trụ sở trạm kiểm soát rừng tiểu khu 67, Ban chỉ huy tiền phương đã huy động cán bộ, chiến sĩ và phương tiện.
Sang gạt đất và chó nghiệp vụ để tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ các lực lượng từ công binh, từ lực lượng cứu nạn cứu hộ, lực lượng quân y.
Và các phương tiện đầy đủ thì thông đường đến đâu thì chúng tôi tiếp cận đó.
Với tinh thần khẩn trương nhất, tích cực nhất, vượt mọi khó khăn, tranh thủ từng giờ từng phút để là tiến hành tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Trong ngày hôm qua, trực thăng của Quân chủng Phòng không Không quân tiến hành bay trinh sát thực địa, đã thả 20 túi hàng cứu trợ.
Gồm các nhu yếu phẩm cần thiết cho những người đang mắc kẹt tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Lực lượng biên phòng huyện A Lưới cũng đã liên lạc được với những công nhân tại nhà máy thủy điện Alin B2.
Theo đó, toàn bộ 14 công nhân tại đây vẫn an toàn và có đủ lương thực, thực phẩm dự trữ.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã sử dụng cano ngược lồng thủy điện Hương Điền để tiếp viện hàng hóa cho những công nhân đang tập trung tại nhà máy thủy điện Rào Trăng 4.
Tại đây thì lực lượng chức năng cũng đã đưa 19 người vào bờ an toàn, gồm có 2 chuyên gia người Ấn Độ và 17 công nhân của nhà máy thủy điện Rào Trăng 4.
Cùng với đó là một thi thể là nhân viên cẩu tháp của.
Nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba. Lực lượng chức năng của Sở Chỉ huy Tiền Phương sẽ tiếp tục việc tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trong sáng nay 15 tháng 10 với việc huy động tối đa lực lượng, triển khai các biện pháp thực hiện hiệu quả, nỗ lực cao nhất để sớm tìm kiếm và ứng cứu nạn nhân.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu cho biết vào sáng ngày 14 tháng 10 tại huyện Tây Trà.
Của tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra hai trận động đất liên tiếp.
Vào khoảng 9 giờ ngày 14 tháng 10, một trận động đất có độ lớn 3,2 độ Richter xảy ra tại vị trí có tọa độ 15.150 độ Vĩ Bắc, 108.391 độ Kinh Đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Động đất xảy ra tại khu vực huyện Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 0.
Trước đó vào lúc 8 giờ 56 phút tại tọa độ 15.161 độ Vĩ Bắc.
trong lúc tám giờ năm mươi sáu phút tại tọa độ mười năm một trăm sáu mươi một độ vĩ bắc một trăm linh tám bốn trăm mười chín độ kinh đông thuộc khu vực huyện tây trà tỉnh quảng ngãi cũng xảy ra một trận động đất
Trận động đất này có độ lớn 3,3 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi trận động đất này.
Thêm thông tin đáng chú ý về đường dây bóng đá 10.000 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Vào sáng ngày hôm qua, thì hai đối tượng là mắt xích quan trọng của vụ án trên đã bị bắt giữ tại thành phố Hồ Chí Minh khi trên đường bỏ trốn và đã được di lý về Đà Nẵng phục vụ công tác điều tra.
Hai đối tượng này là Lê Hà Việt Hưng 35 tuổi và Bùi Văn Nhân 27 tuổi cùng trú tại quận Thanh Khê của thành phố Đà Nẵng.
Trong đó Hưng được kẻ cầm đầu giao cho việc điều hành, quản lý, xử lý vấn đề kỹ thuật và cắt chuyển các tài khoản Super Master thành nhiều tài khoản Master để cho các đại lý đánh bạc và phân phối các con bạc bên dưới.
Còn Bùi Văn Nhẫn phụ trách việc thu chung tiền thắng thua và đòi nợ.
Vào thứ hai hàng tuần, Trí cùng với Hưng Nhẫn đã liên lạc qua ứng dụng Telegram để thống kê tính toán chốt tiền thắng thua.
Cho tới nay thì đối tượng cầm đầu Bùi Mạnh Trí, 35 tuổi đã bỏ trốn.
Cơ quan công an đang tiến hành truy bắt, đồng thời kêu gọi Trí đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ hình sự 11 đối tượng có liên quan.
Trong đó 5 đối tượng giữ vai trò chủ chốt trong đường dây cá độ bóng đá và 6 đối tượng là các con bạc lớn.
Do ảnh hưởng của thời tiết xấu và áp thấp nhiệt đới những ngày qua, tại trại giam K1 Cái Tàu, xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Đã xuất hiện tình trạng ngập úng khiến cho một số hoạt động của trại gặp khó khăn.
Khả năng không đảm bảo vệ sinh và dịch bệnh có thể xảy ra.
Trước tình hình trên, ban giám thị trại giam K1 đã trực tiếp đến các nơi sung yếu.
Chỉ huy cán bộ chiến sĩ của đơn vị và các phạm nhân chấp hành tốt khẩn trương sử dụng các trang thiết bị.
Như máy cuốc để đắp thêm các bờ trại, ngăn chặn tình trạng vỡ bờ không cho nguồn nước đang dâng cao tràn vào bên trong.
Đồng thời sử dụng 5 máy bơm công suất lớn để bơm nước từ các phân trại và xung quanh khuôn viên của trại ra bên ngoài.
Bên cạnh đó, ban giám thị đã chỉ đạo bộ phận y tế thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Cán bộ chiến sĩ của đơn vị và các phạm nhân chấp hành nghiêm các quy định về vệ sinh trong sinh hoạt hàng ngày.
Quyết tâm không để xảy ra tình huống xấu bất ngờ trong những ngày mưa giông được dự báo sẽ còn tiếp diễn.
Trước tình hình thời tiết diễn biến phức tạp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trần Văn Thời, Cà Mau vừa có công văn giao phòng Giáo dục và Đào tạo huyện chỉ đạo các trường cho học sinh.
Từ bậc học mầm non đến trung học cơ sở nghỉ học đến hết hôm nay ngày 15 tháng 10.
Các biện pháp lưu ý an toàn cho các em cũng được ưu tiên tiến hành.
Do ảnh hưởng của bão số 5, số 6 và số 7, những ngày qua tại huyện Trần Văn Thời có mưa kéo dài trên diện rộng.
Làm ngập nhiều điểm trường và các tuyến lộ giao thông nông thôn, không đảm bảo an toàn cho các em học sinh trong việc đến lớp.
Nhất là đối với các em tại các điểm trường nông thôn.
Nước ngập này cháu đi sợ nó té, nó trơn trợt, nhớt.
Với mưa giông này bão sổ ướt sổ ướt đồ, cho nên cháu bé không dám để đi lên.
Trong việc dạy thì nó cũng không ảnh hưởng gì.
Nhưng mà có cái là tại học sinh nó chiều nay nó có hơi vắng hơi đông á.
Thì nó cũng làm ảnh hưởng đến trong quá trình mà mình thực hiện cái nhiệm vụ á.
Qua theo dõi trong 2 ngày 13 và 14 tháng 10, nhiều em học sinh không đến lớp do ảnh hưởng thời tiết mưa lớn kéo dài.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đã có công văn yêu cầu cho các em nghỉ học để tránh bão.
Theo dõi tình hình thời tiết, nếu ổn định thì sẽ tiếp tục cho học trở lại và tiếp tục chỉ đạo cho dạy bù.
Còn tình hình mà diễn biến xấu hơn thì huyện sẽ cho tiếp tục nghỉ học tiếp.
Khi nào mà đảm bảo an toàn cho học sinh thì khi đó Ủy ban nhân dân huyện sẽ cho trở lại học bình thường.
Trong thời gian học sinh tạm nghỉ học, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện chỉ đạo các trường phải phân công.
Người trực bảo vệ cơ sở vật chất, vệ sinh trường lớp và kết hợp với các ngành liên quan.
Thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh sau khi học sinh đi học trở lại.
Nhằm đảm bảo an toàn cho các em trong quá trình học tập.